Chiều nay 26 tháng 3, đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Viêng Chăn, Lào do đồng chí Sỉn La Vong, Khút Phai Thun.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thủ đô Viêng Chăn dẫn đầu, bắt đầu chuyến thăm chính thức thủ đô Hà Nội.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Ngay trong chiều nay, tại nhà khách Chính phủ đã diễn ra buổi tiếp và hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Hà Nội.
Và đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Viêng Chăn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Sỉn La Vong, Khút Phai Thun.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thủ đô Viêng Chăn chủ trì hội đàm.
Tại buổi hội đàm, đoàn đại biểu cấp cao hai thủ đô Hà Nội, Viêng Chăn vui mừng khi thấy mối quan hệ hợp tác.
Giữa hai thủ đô thời gian qua luôn tăng cường và phát triển toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Với nhiều dự án đạt hiệu quả cao như lĩnh vực y tế, nông nghiệp, quân sự.
Thảo luận về các định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai thành phố.
Ngày càng thiết thực, hiệu quả, đi vào chiều sâu, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước, hai thủ đô.